Chí này có thể bái vọng người cha đã khuất. Đại úy Phạm Ngọc Thạch, cán bộ Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đang thực hiện cách ly y tế 21 ngày tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ 1, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị quan tâm, động viên, chia sẻ với nỗi đau mất mát của nam bác sĩ trên.

Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trở tự đáng chú ý.
Chỉ sau 12 tiếng đồng hồ thực hiện đấu tranh chuyên án, các lực lượng chức năng phối hợp với Bộ đội Biên phòng Khánh Hòa, Bình Định bắt giữ hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 17 kg ma túy tổng hợp.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày 2 tháng 7 trên quốc lộ 1A tại tổ kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 trước cổng UBND xã Vạn Thọ, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng Nguyễn Thành Tín đeo một ba lô từ trên xe ô tô khách đi xuống.
Lực lượng đánh án thuộc các đơn vị bộ đội biên phòng kịp thời có mặt bắt giữ về hành vi tàng trữ chất ma túy. Tang vật thu giữ là 7 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
vào lúc mười tám h ba mươi phút ngày hai tháng bảy trên quốc lộ một a tại tổ kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín trước cổng ubnd xã vạn thọ huyện vạn ninh tỉnh khánh hòa
Lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt giữ tại một quán karaoke trên địa bàn thị xã Giá Rai, thu giữ nhiều tăng vật nghi là ma túy và một khẩu súng ngắn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 5 phòng karaoke đang hoạt động, có 23 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy và có 4 phòng nghỉ của nhân viên.
Có 21 nhân viên nữ và 3 nhân viên nam đang lưu trú tại cơ sở.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an còn bắt giữ được hai đối tượng mang vũ khí trong người.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai.
Đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy, nhiều viên nén màu hồng.
Gói ni lông bên trong có chứa nhiều hạt tinh thể trong suốt nghi là ma túy.
Một gói ni lông bên trong có chứa thảo mộc khô nghi là ma túy.
Một gậy ba khúc bằng kim loại, một khẩu súng ngắn và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 1 giờ rạng sáng ngày hôm nay, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi triệt phá điểm cá độ bóng đá.
Núp bóng trong một quán ăn với hàng chục đối tượng tham gia.
Và đáng chú ý là vụ việc diễn ra trong thời điểm Quảng Ngãi đang bùng phát dịch Covid-19.
Tại quán cháo lòng ở thôn Phú Khương, xã Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành.
Công an huyện Nghĩa Hành đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Danh đang có hành vi đánh bạc.
Với hình thức cá độ bóng đá giữa trận Tây Ban Nha và Thụy Sĩ của giải bóng đá Euro 2020.
Tại hiện trường có 24 người, trong đó có 10 đối tượng tham gia cá độ với số tiền hàng chục triệu đồng.
Cùng tăng vật 12 chiếc điện thoại di động, 13 xe máy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Mặc dù tỉnh Quảng Ngãi đang bùng phát dịch bệnh, tuy nhiên hàng chục người tụ tập tại điểm cá độ.
Sẽ gây nguy cơ dịch bệnh và hiện vụ việc đang được công an huyện Nghĩa Hành điều tra xử lý.
Hai đối tượng Võ Trí Dũng trú tại phường 4 và Phạm Thái Thiên Minh Hoàng trú tại phường 5.
Trong vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn phường 5 thành phố Tuy Hòa.
Vừa bị công an thành phố bắt tạm giam để điều tra.
Vào ngày 15 tháng 9 năm 2020, Trình Văn Nghĩa gọi điện thoại nhờ Bùi Ngọc Trí.
Cùng chú tại phường 5 trở đến nhà tìm gặp Hoàng để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây Nghĩa bị Hoàng và Dũng dùng hung khí chém vào cánh tay trái và phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tỷ lệ thương tích là 39.
Cả hai đối tượng Võ Trí Dũng và Phạm Thái Thiên Minh Hoàng đều có nhiều tiền án tiền sự.
Về các tội cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và chống người thi hành công vụ.
Một đoàn kiểm tra tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị xúc phạm, đe dọa, hành hung.
Bởi các đối tượng có hành vi san ủi, lấn chiếm đất lâm nghiệp trái phép.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã lập tức vào cuộc điều tra hành vi.
Chống người thi hành công vụ của các đối tượng trên.
Vào sáng ngày 2 tháng 7, khi lãnh đạo và cán bộ Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang xử lý hành vi dùng máy cày sa nủi trái phép tại lô B khoảnh 4 tiểu khu 157A.
Phường 4 thành phố Đà Lạt thì đã bị ông Bùi Văn Tiến không chấp hành.
Khi lực lượng chức năng kiên quyết đưa máy cày rời khỏi hiện trường.
Thì Chế Quang Quý đã dùng tuyếp sắt cản trở, có hành vi xúc phạm, đe dọa hành hung các thành viên trong đoàn.
Sau đó có thêm hai người tên là Hoàng và Liêm đến lăng mạ đuổi đánh lãnh đạo và cán bộ Ủy ban nhân dân phường 4.
Hiện cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt đã lập biên bản tạm giữ phương tiện vi phạm.
Đồng thời lực lượng công an cũng đang tiến hành điều tra làm rõ hành vi cản trở.
Chống đối người thi hành công vụ đối với các đối tượng Quý, Hoàng, Liêm để xử lý theo đúng quy định.
Dù nhiều bản án nghiêm minh đã được thực hiện.
Thế nhưng số vụ chống người thi hành công vụ trong cả nước vẫn chưa dừng lại.
Hành vi của các đối tượng ngày càng liều lĩnh, thể hiện sự coi thường pháp luật, gây bức xúc trong dư luận.
Để giữ vững kỷ cương luật pháp.
Việc tiếp tục xử lý kiên quyết triệt để các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ là điều hết sức cần thiết.
Chiều ngày 7 tháng 6, đối tượng Trần Minh Phương, 41 tuổi, trú tại thị trấn Diên Khánh.
Vô cớ dùng dao đuổi chém một người dân trú cùng địa phương.
Nhận tin báo, tổ công tác của công an thị trấn Diên Khánh đã đến hiện trường để giải quyết.
Không những không thực hiện yêu cầu của lực lượng chức năng.
Đối tượng còn hung hãn dùng dao tấn công lại hai cán bộ công an.
Còn đây là Nguyễn Duy Hạnh Chánh, 20 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang, vừa bị công an thành phố Nha Trang bắt giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành.
Vụ. Tối ngày 17 tháng 6, khi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, công an phường Lộc Thọ phát hiện Chánh có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra. Không những không hợp tác, Chánh còn rút dao đâm về phía tổ.
công an tp nha trang bắt giữ
Công an phường Lộc Thọ đã khống chế được đối tượng. Thì tình hình các cái tội phạm mà chống người thi hành công vụ hiện nay trên thành phố Nha Trang thì diễn biến là khá phức tạp. Tính từ
Đầu năm đến nay là xảy ra trên địa bàn thành phố Nha Trang tổng cộng là hai vụ, một vụ là xảy ra ở Ủy ban xã Vĩnh Thạnh và một vụ là xảy ra tại công an phường Lộc Thọ. Đa số các đối tượng là thực hiện hành vi là có dấu hiệu là loạn loạn thần, là dùng chất kích thích một cách là rất là liều lĩnh, khi gặp cái lực lượng đang làm nhiệm vụ sẵn sàng tấn công đến cùng, nhằm một mục đích là cũng như là để là buồn bỏ tháo chạy. Đó chỉ là hai trong số nhiều vụ tấn công vào lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Thực tế cho thấy, lực lượng làm nhiệm vụ bị các đối tượng chống đối, tấn công.
Chủ yếu là các cán bộ chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Trong đó đại đa số là lực lượng cảnh sát giao thông và công an xã, phường.
Hành vi chống người thi hành công vụ của các đối tượng thể hiện dưới nhiều hình thức.
Nhẹ là chửi bới, lăng mạ, xúc phạm.
Nguy hiểm hơn là dùng đến vũ khí, hung khí nguy hiểm.
Thậm chí điều khiển phương tiện đâm thẳng vào người thi hành công vụ.
Đạo công an thành phố là chỉ đạo một cách là quyết liệt lực lượng điều tra vào cuộc.
Là xử lý điều tra các đối tượng một cách là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Mục đích để răn đe những các đối tượng khác.
Có cái hành vi tương tự và phòng ngừa chung cho xã hội.
Không ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thì cái khung hình phạt của tội phạm này thì cao nhất là 7 năm tù.
Để giữ vững kỷ cương pháp luật, việc xử lý kiên quyết triệt để.
Các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ là điều hết sức cần thiết.
Để phòng ngừa, mỗi cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Phải luôn tuân thủ và thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Giữ đúng tư thế.
Lễ tiết, tác phong, văn hóa ứng xử của người cán bộ đại diện cho pháp luật.
Chủ động, linh hoạt trong xử lý các tình huống, tránh để xảy ra phức tạp.
Điều quan trọng nữa là tăng cường việc tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Giúp mỗi người dân hiểu đúng và có ý thức thượng tôn pháp luật.
Thông tin cập nhật về dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bộ Y tế cho biết tính từ 12 h 30 cho đến 18 h ngày hôm nay, ngày 3 tháng 7.
Có 353 ca mắc mới.
Trong đó 7 ca được.
Ly ngay sau khi nhập cảnh, 346 ca lây nhiễm trong nước.
Trong đó riêng tại thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 250 ca, Đồng Nai là 32 ca.
Quảng Ngãi 16 ca, Phú Yên 14 ca, Tiền Giang là 12 ca, Nghệ An 7 ca.
Bình Dương 6 ca, Bình Định 5 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca.
Trong đó 306 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Như vậy là tính từ 6 giờ sáng cho đến 18 giờ tối ngày hôm nay.
Nước ta đã ghi nhận 922 ca mắc mới COVID-19.
Liên quan đến ca nghi nhiễm COVID-19 là thanh niên 21 tuổi ngụ tại phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa.
Làm việc tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Gia Bin Việt Nam.
Khu công nghệ cao quận 9 tp Thủ Đức.
Qua xác minh thì có nhiều người lao động tại công ty này cư trú trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Ngày 3 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Đồng Nai phát đi thông báo khẩn số 12.
Tìm người đã đến làm việc và tiếp xúc có liên quan tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jabi Việt Nam.
Trong thời gian từ ngày 18 tháng 6 đến nay đang có mặt tại tỉnh Đồng Nai.
CDC Đồng Nai đề nghị khẩn trương liên hệ ngay với trạm y tế tại địa phương nơi cư trú để khai báo y tế.
Và được hướng dẫn phòng chống covid mười chín kịp thời.
Đồng thời, cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Tại trang http bluezone gov vn.
Đặc biệt, khi phát hiện bản thân có tiếp xúc với trường hợp F1 hay nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Cần ở yên tại nhà hoặc nơi cư trú, thông báo ngay cho cơ quan y tế tại địa phương.
Khai báo y tế tại http tờkhaiyt.vn và thực hiện các biện pháp phòng dịch theo yêu cầu của cơ quan y tế.
Tiếp tục thực hiện đợt 2 tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 từ ngày 28 tháng 6 đến hết ngày 3 tháng 7.
Trung tâm Y tế tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức tiêm ngừa cho các đối tượng thuộc nhóm ưu tiên theo quy định.
Để đảm bảo thực hiện tiêm chủng an toàn, hiệu quả, đúng đối tượng và đúng tiến độ.
Ngành y tế đã chuẩn bị các điều kiện cần thiết như các điểm bố trí tiêm đầy đủ nhân lực, trang thiết bị.
Quy trình tiêm được thực hiện một chiều từ khai báo y tế, đo thân nhiệt, đo huyết áp, khám sàng lọc.
Tư vấn trước khi tiêm, chỉ định tiêm và theo dõi sau tiêm chủng.
Tính đến hết ngày hôm nay, công tác tiêm chủng trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã diễn ra thuận lợi.
Có khoảng 6.300 người được tiêm phòng vaccine COVID-19, trong đó đợt 1 là 3.274 người và đợt 2 đến nay có 3.179 người.
Vào sáng ngày hôm nay, 155 điểm thi tốt nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho gần 120.000 cán bộ.
Giáo viên, thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Công tác xét nghiệm được thực hiện trong ngày ba.
Trả kết quả trong ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 7.
Tại điểm lấy mẫu xét nghiệm trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, trong ngày hôm nay lấy mẫu test nhanh Covid-19 cho khoảng 500 thí sinh.
Và hơn 100 cán bộ giáo viên và nhân viên phục vụ kỳ thi.
Thời gian lấy mẫu bắt đầu từ 7 giờ 30 phút và kết thúc lúc 16 giờ cùng ngày.
Thí sinh đến xét nghiệm thực hiện nghiêm yêu cầu 5K, thực hiện khai báo y tế, đo nhiệt độ, rửa tay sát khuẩn theo yêu cầu phòng dịch.
Thí sinh đến điểm xét nghiệm theo thứ tự, khung giờ được sắp xếp từ trước nên không có tình trạng phải chờ đợi.

Điều hết sức cần thiết để mà có thể đảm bảo được thí dụ mà thí sinh đi thi thì kiểm soát được dịch bệnh.
Nhưng mà em thấy cũng vô cùng nguy hiểm.
Ví dụ nếu mà lần đầu thì xét nghiệm âm tính.
Nhưng mà lần thứ hai dương tính thì có thể ảnh hưởng tới cả những bạn thi còn lại luôn.
Rồi qua đó cũng ảnh hưởng tới người nhà nên em hơi lo.
Nhà rồi để mình giữ sức khỏe của mình từ đây cho tới kỳ thi. Và tiếp theo đó là nếu mà mình có ra.
Khỏi nhà hoặc là có những cái việc mà rất là gấp thì mình phải luôn đem theo là nước rửa tay nè và.
Những cái đồ bảo hộ như là khẩu trang và cái mặt nạ để che nước bắn như thế này.
Đến thời điểm này, tất cả các bộ phận in sao đề thi lực lượng coi thi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã được xét nghiệm và tiêm vaccine covid mười chín. Đối với các thí sinh tự do.
Các em sẽ tiến hành xét nghiệm Covid-19 tại nơi cư trú. Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, thí sinh.
Mới được tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông lần 1. Phiếu xét nghiệm COVID-19.
Sẽ như một thẻ dự thi, thí sinh bắt buộc phải cầm theo trong các buổi thi.
Bên cạnh đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh, phòng cháy chữa cháy cũng là nhiệm vụ được chú trọng.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay, tại tỉnh Bạc Liêu, để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho kỳ thi, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh vừa kiểm tra công tác.
Phòng cháy chữa cháy tại tất cả các điểm thi trên địa bàn tỉnh.
Trường Trung học phổ thông Bạc Liêu là một trong số những điểm thi tập trung đông số lượng thí sinh.
Dự thi trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 với 27 phòng thi và 3 phòng chức năng.
Để đảm bảo an toàn cho kỳ thi, nhà trường thường xuyên phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh, kiểm tra tình trạng hoạt động của các trang thiết bị chữa cháy.
Tại nhà trường.
Sơ đồ, phương án chữa cháy tại chỗ cũng được nhà trường xây dựng tỉ mỉ.
Thường xuyên cho kiểm tra các hệ thống phòng cháy chữa cháy như là máy bơm, rồi các tủ đựng cái bình.
Nhà trường cũng thường xuyên cho kiểm tra các bình oxy rồi bình khí.
Nếu mà có thiếu hay là hư hỏng thì nhà trường sẽ kịp thời bổ sung để đảm bảo làm sao cho.
Những phục vụ tốt cho cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Còn tại trường Trung học phổ thông chuyên Bạc Liêu.
Tất cả các bình chữa cháy của nhà trường đều được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cẩn thận kiểm tra.
Ngoài việc yêu cầu bố trí các bình chữa cháy ở những nơi dễ thấy, dễ lấy.
Lực lượng chức năng cũng yêu cầu cán bộ, giáo viên, nhân viên nhà trường nâng cao ý thức.
Về công tác phòng cháy chữa cháy trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Cán bộ, giáo viên và kể cả học sinh luôn luôn đề cao về công tác này.
Tại sở.
Tại chúng tôi hàng năm là đây là điểm thi thì trong đó có một cán bộ sẽ ở lại làm phụ trách sở tại.
Và lực lượng bảo vệ thì đã được tập huấn qua công tác phòng cháy chữa cháy.
Các tầng của các phòng thi thì đều được lắp đặt các bình chữa cháy theo quy định.
Theo kế hoạch, 14 điểm thi trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đều được lực lượng công an kiểm tra.
Giả soát các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Như hệ thống điện, thiết bị kỹ thuật, nơi sinh lửa sinh nhiệt.
Phải đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Các điều kiện quy định về khoảng cách an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra số lượng, chất lượng phương tiện chữa cháy tại chỗ được trang bị tại các điểm thi.
Đối với những tồn tại thiếu sót trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các điểm thi.
Lực lượng công an đề nghị các đơn vị khẩn trương khắc phục để đảm bảo ứng phó kịp thời.
Với các nguy cơ xảy ra cháy nổ có thể xảy ra trong thời gian diễn ra kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông và tuyển sinh đại học, giáo dục nghề nghiệp năm 2021 sắp tới.
Trong kiểm tra về an toàn phòng cháy là tập trung kiểm tra an toàn về cái hệ thống điện.
Phải đảm bảo cái điều kiện an toàn.
Trong cái việc là sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt phải tuyệt đối an toàn.
Và cái kiểm tra, cái bố trí cái lực lượng.
Trang bị phương tiện tại chỗ làm sao đảm bảo điều kiện như là bảo vệ tốt.
Về an toàn phòng cháy cho kỳ thi.
Với sự chủ động, công tác phòng cháy chữa cháy trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học, giáo dục nghề nghiệp năm 2021 trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Cơ bản được đảm bảo, góp phần tạo điều kiện tốt nhất cho các thí sinh hoàn thành tốt kỳ thi của mình.